Vào sáng ngày hôm nay, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An Nguyễn Văn Định cho biết.
Trong chiến dịch xét nghiệm cộng đồng dân cư tại thành phố Vinh, gọi tắt là test nhanh.
Đã phát hiện 8 trường hợp hai lần dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau đó thì Nghệ An đã tiến hành xét nghiệm PCR, kết quả cho thấy cả 8 trường hợp đều âm tính.
Chiến dịch xét nghiệm cộng đồng dân cư được ngành y tế Nghệ An thực hiện từ 22 h ngày 19 tháng 6.
Đến 5 giờ ngày 20 tháng 6, Sở Y tế Nghệ An cũng thành lập 9 đoàn kiểm tra, hỗ trợ công tác.
Lấy mẫu test nhanh COVID-19, đích thân bí thư và chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Vinh.
Giám đốc và các phó giám đốc sở y tế trực tiếp có mặt tại một số điểm test nhanh.
Để kiểm tra chỉ đạo chiến dịch. Để thực hiện chiến dịch này, trước đó Ủy ban nhân dân thành phố Vinh.
Và các xã phường trên địa bàn thành phố đã thông báo cho người dân đăng ký test nhanh covid mười chín.
Vâng thưa quý vị, nắng nóng ở miền Trung chưa bao giờ là dễ chịu. Tuy nhiên, để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Và thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ trên địa bàn thành phố Vinh.
Công an tỉnh Nghệ An và các lực lượng liên quan đã bố trí chốt trực kiểm soát dịch.
Tại 13 điểm cửa ngõ thành phố giữa thời tiết nắng nóng gai gắt.
Đây là ngày thứ hai thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An thực hiện cách ly toàn thành phố.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Và những ngày này cũng là thời gian nắng nóng gay gắt.
Của các tỉnh miền Trung.
Nhiệt độ luôn luôn vượt ngưỡng 40 độ C, đỉnh điểm ngoài trời có khi lên đến 45 độ C.
Tuy nhiên, tại các chốt trực, lực lượng công an vẫn bám trụ, phân công cán bộ chiến sĩ.
Hướng dẫn, giải thích cho người dân và phương tiện qua lại với các trường hợp được phép.
Và không được phép ra vào vùng dịch, thực hiện các bước khai báo kiểm tra y tế cần thiết.
Song hành với lực lượng tuyến đầu ở các chốt kiểm soát dịch, Hội Phụ nữ và nhiều đơn vị công an tỉnh Nghệ An.
Đã tổ chức nấu, hỗ trợ các suất cơm và nước uống cho cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, nhiều người dân cũng đã đến tận các chốt trực gửi tặng cán bộ chiến sĩ ở đây.
Những món quà như nước ngọt, hoa quả cùng với những lời cảm ơn các anh vì đã vì dân mà không quản ngại vất vả.
Những món quà nhỏ càng khiến những chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch thêm vững vàng.
Khắc phục khó khăn để hoàn thành nhiệm vụ chống dịch hiệu quả.